các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công bà Lê Mỹ Hạnh cùng hai người bạn tại căn nhà trên đường Trần Não, phường Bình An, quận 2 vào chiều ngày 2 tháng 5. Đồng thời, Phan Hùng chính là người dùng điện thoại di động quay lại diễn biến vụ việc và phát tán trên trang Facebook cá nhân. Hiện công an đã có thông tin về những người tham gia hành hung ba phụ nữ và đang mời lên làm việc.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé